Tại nhà Quốc hội, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng đã có buổi tiếp.
Đoàn Chủ tịch Hội Cựu nghị sĩ Đảng Dân Chủ Tự do Nhật Bản.
Do ngài Saito Toshitsuzu làm trưởng đoàn dẫn đầu sang thăm Việt Nam.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng vui mừng thông báo.
Với đoàn Chủ tịch Hội Cựu nghị sĩ Đảng Dân Chủ Tự do Nhật Bản.
về chương trình làm việc của kỳ họp thứ 6 đang diễn ra.
Quốc hội Việt Nam sẽ xem xét việc phê chuẩn hiệp định CPTPP.
Vào ngày 12 tháng 11 tới đây, đề nghị Nhật Bản quan tâm hỗ trợ cho Việt Nam.
Về kỹ thuật trong quá trình triển khai hiệp định CPTPP trong thực tế.
Hiện nay Nhật Bản đang là đối tác kinh tế quan trọng hàng đầu của Việt Nam.
Đối tác thứ nhất về cung cấp vốn vay ODA và đối tác thứ hai về đầu tư.
Phó Chủ tịch Quốc hội Tòng Thị Phóng mong muốn trong thời gian tới.
Nhật Bản sẽ tiếp tục hỗ trợ Việt Nam phát triển kinh tế xã hội một cách bền vững.
Nhất là các ngành thuộc chiến lược công nghiệp hóa của Việt Nam.
Trong khuôn khổ hợp tác Việt Nam Nhật Bản đến năm 2020, tầm nhìn hai nghìn.